Sau khi phát sóng, chúng tôi đề nghị cơ quan chức năng tại nơi ghi hình clip kiểm tra và có phản hồi về Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin của quý vị khán giả xin gửi về địa chỉ chuyên mục Hộp thư Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
hoặc thông tin nóng qua số điện thoại hai mươi bốn ba nghìn bảy trăm năm mươi sáu bảy trăm năm mươi sáu chín trăm bốn mươi sáu bốn trăm linh một sáu trăm sáu mươi một
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần vừa rồi, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc Báo Nhân dân.
Đã nhận được 16 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục và tố cáo sai phạm của cán bộ.
Khán giả Cung Đình Dậu, Chu Văn Xuân, Bùi Thị Nguyên, Bùi Đức Thảo, Bùi Văn Tuấn, Trịnh Thị Sáu, Bùi Đức Yên, Bùi Đức Dương.
Nguyễn Phú Hùng ở thành phố Hà Nội, Lê Văn Căng ở tỉnh Vĩnh Long, Nguyễn Thanh Sang ở tỉnh Đồng Tháp, Đỗ Quang Tịnh ở tỉnh Nam Định có đơn khiếu nại về nhà đất.
Khán giả Phan Xuân Kiều ở thành phố Hà Nội có đơn khiếu nại về bản án.
Khán giả Đinh Văn Vàng, tỉnh Trà Vinh, Phạm Thị Hồng, tỉnh Lâm Đồng có đơn tố cáo sai phạm của cán bộ.
Trong tuần đã có 4 công văn trả lời của cơ quan chức năng là Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương, Tòa án Nhân dân thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp các ngành.
Các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình hôm nay chúng ta cùng gặp lại luật sư Lại Xuân Cường để cùng tham gia chương trình trả lời những thắc mắc khiếu nại của quý khán giả đã gửi thư về cho chương trình.
Xin chào luật sư Lại Xuân Cường, cảm ơn anh đã nhận lời tham gia chương trình.
Vâng, xin chào chị Diệp Vân. Xin chào quý khán giả của truyền hình nhân dân.
Thưa luật sư Lại Xuân Cường, ông Vũ Văn Khuyến ở thành phố Hải Phòng có thư hỏi.
Ông đang đóng tàu cá có công suất máy chính trên bốn trăm.
Ông mua bảo hiểm thân tàu, cơ quan bảo hiểm thông báo nhà nước chỉ hỗ trợ 50% kinh phí mua bảo hiểm theo Nghị định số 17 năm 2018 của Chính phủ.
Tuy nhiên, ông Khuyến tham khảo điểm A khoản 19 điều 1 Nghị định số 17 năm 2018 của Chính phủ.
Thì thấy chính sách bảo hiểm đối với tàu cá thực hiện theo Nghị định số 67 năm 2014 của Chính phủ được thực hiện đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Nếu vậy thì trường hợp của ông phải được hỗ trợ.
Kinh phí mua bảo hiểm tàu theo Nghị định số 67 năm 2014 của Chính phủ.
Ông Khuyến hỏi cơ quan bảo hiểm thông báo mức hỗ trợ như nêu trên có đúng hay không?
Nghị định số 17 năm 2018, Nghị định của Chính phủ sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 67 năm 2014, Nghị định của Chính phủ.
Về một số chính sách phát triển thủy sản, trong đó thì tại khoản 6 điều 1 của Nghị định số 17 năm 2000.
Sửa đổi, bổ sung về mức hỗ trợ bảo hiểm có quy định.
Hỗ trợ hàng năm là 50% kinh phí mua bảo hiểm thân tàu.
Bảo hiểm mọi rủi ro đối với thân tàu, không bao gồm trang thiết bị đánh bắt hải sản, ngư lưới cụ trên tàu.
Theo quy định tại khoản 9 điều 1 của Nghị định số 17 năm 2000.
Thì thời gian thực hiện các chính sách quy định tại điều 3, khoản 3, điều 4, điều 5, điều 6 và điều 7 của Nghị định số 67 năm 2014 là ngày 7 tháng 7 năm 2000.
Thực hiện đến hết.
Ngày 31 tháng 12 năm 2020 là sửa đổi thời gian ngư dân được hưởng chính sách theo Nghị định số 67 năm 2000.
Trong đó có chính sách về hỗ trợ kinh phí mua bảo hiểm nêu trên.
Do đó, việc hỗ trợ 50% kinh phí mua bảo hiểm thân tàu cho ngư dân theo khoản 6 điều 1 của Nghị định số 17 năm 2000.
Nghị định của chính phủ là đúng quy định.
Bà Vũ Thị Kim Thoa ở tỉnh Thái Bình hỏi.
Số tiền bảo hiểm được trả trong trường hợp khoản tiền gửi.
Tiết kiệm với người thụ hưởng là người chưa thành niên và người giám hộ là cha mẹ được xác định như thế nào?
Câu hỏi của bà Thoa thì được quy định tại điều 16 Bộ luật dân sự năm 2015.
Theo đó, năng lực pháp luật dân sự của cá nhân là khả năng cá nhân có quyền dân sự và nghĩa vụ dân sự.
Mọi cá nhân đều có năng lực pháp luật dân sự như nhau.
Năng lực pháp luật dân sự của cá nhân có từ thời điểm người đó sinh ra và chấm dứt khi người đó chết.
Cũng theo điều 55, điều 56.
Dân sự, người giám hộ có nghĩa vụ đại diện cho người được giám hộ trong các giao dịch dân sự và quản lý tài sản của người được giám hộ.
Như vậy, người chưa thành niên là cá nhân có năng lực pháp luật dân sự độc lập và bình đẳng.
Người giám hộ là cha, mẹ đại diện cho người chưa thành niên trong các giao dịch dân sự và quản lý tài sản của người đó.
Số tiền bảo hiểm được trả cho cá nhân người chưa thành niên.
Tức là người được giám hộ được xác định độc lập theo quy định của pháp luật và bảo hiểm tiền gửi.
Không được vượt quá mức trả tiền bảo hiểm hiện hành mà không liên quan đến việc xác định số tiền bảo hiểm được trả cho cá nhân là cha mẹ của người đó, tức là người giám hộ.
Bố chồng của bà Trịnh Thị Hoạt ở tỉnh Thanh Hóa năm nay ngoài 70 tuổi, là thương binh.
Hiện hưởng chế độ nghỉ mất sức là 1.900.000 đồng một tháng.
Chồng của bà Hoạt có lương hưu và vừa qua đời.
Bà Hoạt hỏi, bố của bà hiện có thuộc diện được hưởng trợ cấp tuất hàng tháng của chồng bà hay không?
Theo thông tin bà cung cấp.
Thì bố chồng của bà đang được hưởng chế độ mất sức lao động.
Không phải là trợ cấp theo quy định của pháp luật về ưu đãi người có công.
Mức hưởng là 1.900.000 đồng trên một tháng.
Cao hơn mức lương cơ sở.
Do đó, căn cứ vào quy định tại khoản 3 điều 67 Luật Bảo hiểm xã hội.
Thì bố của bà không thuộc trường hợp được hưởng trợ cấp tuất hàng tháng.
Đề nghị bà đối chiếu với các quy định nêu trên.
Đến Ủy ban nhân xã nơi bà sinh sống để kê khai giải quyết chế độ tử tuất đối với thân nhân của chồng bà.
Ông Hoàng Anh Tuấn ở tỉnh Quảng Ninh hỏi.
Trường hợp người gửi tiền mất đột ngột.
Người thừa kế không biết người gửi tiền có các khoản tiền gửi tại tổ chức tín dụng nào.
Thì khi một tổ chức tín dụng bị mất khả năng chi trả hoặc phá sản.
Làm như thế nào để người thừa kế biết được mình có nằm trong đối tượng được chi trả hay không?
Câu hỏi của ông Tuấn thì được quy định tại khoản 3 điều 26 Luật Bảo hiểm tiền gửi.
Bảo hiểm tiền gửi Việt Nam sẽ thông báo công khai về địa điểm.
Thời gian, phương thức trả tiền bảo hiểm trên 3.
Số báo liên tiếp của một tờ báo trung ương, một tờ báo địa phương.
Nơi đặt trụ sở chính hoặc là các chi nhánh của tổ chức tham gia bảo hiểm tiền gửi.
Và trên một số báo điện tử của Việt Nam.
Niêm yết danh sách những người trả tiền bảo hiểm tại địa điểm đã thông báo.
Vì vậy, trường hợp người gửi tiền mất đột ngột.
Người thừa kế nghi ngờ mình thuộc đối tượng được chi trả bảo hiểm.
Thì có thể trực tiếp đến tra cứu danh sách người được trả tiền bảo hiểm.
Đã được niêm yết công khai tại địa điểm Bảo hiểm tiền gửi Việt Nam đã thông báo hoặc liên hệ với Bảo hiểm tiền gửi Việt Nam để được.

sau đây là nội dung chi tiết
Đây là những hình ảnh từ trạm bơm Vạn An thuộc thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Theo phản ánh của người dân thì nước có mùi hôi thối, gây ô nhiễm nghiêm trọng.
Và đây cũng là một trong những hệ thống sẽ được chảy về phía hạ lưu.
Có diện tích trồng trọt lớn.
Đề nghị cơ quan chức năng.
Của tỉnh Bắc Ninh xác minh và có biện pháp xử lý khắc phục nếu phản ánh trên là đúng.
Đây là clip được một người tham gia giao thông ghi lại lúc 19.
H ngày 21 tháng 2 năm 2019 trên đoạn đường Hoàng Hoa Thám.
Chiếc xe tải mang biển kiểm soát 29C 21151 băng băng chạy ngược chiều bị cấm đối với xe ô tô.
Cung đường này hẹp và một chiều.
Việc di chuyển ngược chiều như vậy gây nguy hiểm cho các phương tiện tham gia giao thông cũng như gây ủn tắc.
Đề nghị cơ quan chức năng xác minh và có biện pháp xử lý nghiêm theo đúng quy định.
Hình ảnh vừa rồi cũng khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình lần sau.